Trong phiên họp cuối giờ chiều nay, các đại biểu đã nghe Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình dự kiến nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Nghe Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày tờ trình đề nghị phê chuẩn.
Việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Vương Đình Huệ.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội việc đã miễn nhiệm chức vụ.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Tiếp đó thì các đại biểu thảo luận về dự kiến nhân sự và miễn nhiệm nhân sự.
Chuẩn bị cho công tác bỏ phiếu vào sáng ngày mai, ngày 11 tháng 6.